Bộ Y tế vừa có công điện gửi Ban nhân dân các tỉnh thành phố về việc tăng cường biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín dịp Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi.
Theo Bộ Y tế, trong thời gian tới, thời tiết chuyển mùa đông xuân thuận lợi cho sự phát triển.
Lây lan của virus, nguy cơ xâm nhập thêm các trường hợp nhiễm biến chủng mới.
Đồng thời tâm lý chủ quan lơ là, mất cảnh giác vẫn có tại một bộ phận người dân.
Cơ sở trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch, đặc biệt là sự gia tăng di chuyển.
Của người dân trong dịp nghỉ lễ nên nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới trên diện rộng là rất cao.
Nhất là tại các nơi có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tăng cường triển khai các kế hoạch.
Phương án kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn trong dịp Tết Dương lịch.
Thực hiện nghiêm quản lý người nhập cảnh theo quy định, thực hiện giải trình tự gen.
Nhằm phát hiện kịp thời biến chủng mới của virus.
Bệnh viện, cơ sở y tế phải phân luồng, phân tuyến, tổ chức thu dung điều trị hiệu quả.
Ở các tuyến, cung ứng và bảo đảm đủ thuốc, sinh phẩm xét nghiệm, vật tư tiêu hao.
Trang thiết bị, trang bị phòng hộ, đặc biệt là oxy y tế tại các cơ sở điều trị.
Thông tin từ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 ngày hôm nay cho biết là sau khi được phát hiện.
Cách ly và giám sát chặt chẽ.
Điều trị tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, thì bệnh nhân COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron.
Đầu tiên được phát hiện ở Việt Nam đã được ra viện.
Cụ thể là sau 2 tuần theo dõi sức khỏe thì bệnh nhân này không có biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Sinh hoạt bình thường và được xét nghiệm âm tính lần cuối vào ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Ngày 2 tháng 1, bệnh nhân đủ điều kiện ra viện theo quy định, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trước đó, ngày 19 tháng 12, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp nhận hành khách này.
Trên chuyến bay từ Anh về Việt Nam.
Bệnh viện đã tiến hành giải trình tự gen, khẳng định bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Huy Hải.
Trú tại thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên sau khi đi nhậu về, Dương Thanh Trường đã cầm khúc gỗ ném vào nhà Lê Huy Hải.
Tức giận, Hải lấy dao tự chế chạy ra.
Đuổi chém Trường trọng thương. Lúc này Châu Ngọc Bảo và bà Mai Bổ Liếng.
Nhà ở gần đó chạy đến can ngăn thì cũng bị Hải chém gây thương tích.
Sau đó Hải bỏ về nhà, còn Trường, Bảo và bà Liếng được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Theo kết luận giám định, tỷ lệ tổn thương cơ thể của Trường là 12%, bà Liếng là 43%, còn Bảo bị thương nhẹ.
Quý vị, với sự phát triển của công nghệ ngày nay thì chúng ta có lẽ đã không còn xa lạ với các phần mềm.
Hay là ứng dụng livestream.
Hàng trăm ứng dụng này được phát triển trên các nền tảng di động.
Nếu chỉ dừng lại ở mức độ xem để giải trí thì những ứng dụng này gần như là vô hại với người dùng.
Thế nhưng một khi đã dấn thân quá sâu, muốn thu lợi kinh tế.
Thì hàng trăm ngàn cạm bẫy của đối tượng lừa đảo luôn răng sẵn.
Chờ đón các nạn nhân chập chững mới vào nghề.
Những mạng xã hội video hay những ứng dụng livestream là cái xu hướng phát triển rất là mạnh mẽ.
Những năm trở lại đây trên các cái điện thoại smartphone.
Và đa phần thì cái tâm lý chung của những người sử dụng ứng dụng này đó là muốn gây được sự chú ý.
Đối với những người khác cùng sử dụng ứng dụng hay là muốn trở thành những cái idol hay là thần tượng của những ứng dụng này.
Và đánh vào cái tâm lý đó của người sử dụng ứng dụng thì rất nhiều đối tượng đã có những cái hành vi lừa đảo.
Thậm chí là tống tiền những người sử dụng ứng dụng này.
Và cái vụ việc mới đây được công an huyện Hoài Đức phát hiện khởi tố là cái minh chứng rõ ràng nhất.
Về việc là muốn trở thành người nổi tiếng thì cái giá nó phải trả đắt như thế nào.
Hứa sẽ tặng 1,2 triệu kim cương trong ứng dụng Bigo Live, tương đương 175 triệu Việt Nam đồng.
Theo như thỏa thuận quy đổi của người dùng ứng dụng này.
Đối tượng Trần Trung Tịnh nhanh chóng đã lừa nạn nhân là chị N, một thần tượng trên ứng dụng Bigo Live vào bẫy.
Với đoạn clip cảnh nóng qua video call trên ứng dụng Zalo, đối tượng đã ghi lại màn hình toàn bộ cuộc gọi.
Sau đó liên tục nhắn tin đe dọa, khống chế nạn nhân phải chuyển tiền cho mình nhiều lần.
Sau đó thì là idol đã phải.
Phải chuyển tiền do là sợ người ta sẽ đưa lên mạng xã hội những cái hình ảnh nó nhạy cảm của người phụ nữ.
Bây giờ rằng là người ta đã có trong tay những cái hình ảnh, cái đoạn clip.
Bản thân là người phụ nữ nhẹ dạ cả tin để mà xác định rằng là nếu bị cái clip ấy tung lên mạng xã hội bây giờ.
Thì là mất hết uy tín và danh dự với cả người nhà, gia đình, họ hàng.
Thế là người ta đánh giá vào tâm lý về cái đấy.
Thì sau khi xác định được cái vụ việc có cái dấu hiệu tống tiền.
Sau khi đó thì là công an huyện Hoài Đức đã tiến hành lập chuyên án.
Để đấu tranh với triệt phá ổ nhóm tội phạm này.
Hiện nay, việc đăng ký tài khoản trên các ứng dụng mạng xã hội video là vô cùng đơn giản.
Một người có thể lập nhiều tài khoản và không chịu bất cứ ràng buộc nào về pháp lý và trách nhiệm.
Nên việc tìm ra chủ nhân đích thực của tài khoản này là vô cùng khó khăn.
Những tài khoản này được gọi là nick ảo.
Thế nhưng những nick ảo này lại mang đến cho người khác những nỗi đau có thật.
Cái khó nhất của những vụ việc này thì là thứ nhất là đối tượng.
Mình không rõ về con mạng hình ảnh.
Vì rằng là nếu mà muốn xác định được ai dùng một cái mạng Zalo.
Người trực tiếp dùng mạng Zalo đấy là hiện tại đang rất khó khăn.
Cái thứ hai là cái mạng Bingo đấy bản thân ở Việt Nam.
Cũng không xác định được ai là cái chủ cái tài khoản đấy.
Ai là cái ID đấy sử dụng là con người cụ thể.
Tên có thể hàng 1.000 người, hàng triệu người người ta đăng ký một cái tên đấy.
Nên là cái đấy là khó khăn nhất của cơ quan điều tra.
Không xác định và rõ con người, bị hại không biết bị mặt.
Và người ta chỉ giao dịch qua tài khoản, một tài khoản ảo.
Của một người khác.
Người ta không nhận tiền mà quy đổi ra kim cương.
Đấy là cái rất khó khăn cho cơ quan điều tra khi mà đi bắt giữ đối tượng.
Hiện các lực lượng chức năng chỉ có thể bảo vệ quyền lợi của người dân.
Khi phát sinh giao dịch bằng tiền.
Còn đối với các đồng tiền ảo được quy đổi hay thống nhất trên các ứng dụng khác nhau.
Thì hiện vẫn chưa có quy định nào rõ ràng về vấn đề này.
Chính vì vậy, để bảo vệ bản thân, người sử dụng ứng dụng cần tỉnh táo.
Luôn đề phòng và tìm hiểu rõ về ứng dụng trước khi mong muốn kiếm tiền từ những ứng dụng này.
Vào thời điểm cuối năm, tình trạng hoạt động phạm tội liên quan đến pháo nổ luôn có diễn biến phức tạp.
Tại tỉnh Hải Dương, công an thành phố Chí Linh vừa bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi buôn bán trái phép hơn 100 kg pháo.
Tối qua tại phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Tổ công tác của công an tp Chí Linh phát hiện bắt quả tang đối tượng Đặng Anh Quân.
Đang thực hiện hành vi buôn bán pháo nổ, tăng vật thu giữ là 11,2 kg pháo.
Tiến hành khám xét nơi ở của Quân, cơ quan điều tra thu giữ thêm 6 thùng giấy cất giấu.
Trên gác xép, bên trong có chứa nhiều khối hình trụ có dán giấy màu khác nhau.
Với tổng trọng lượng là 100,4 kg. Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận.
Tất cả đều là pháo mua về để bán kiếm lời.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhu cầu sử dụng các sản phẩm để hỗ trợ điều trị bệnh.
Hoặc để cải thiện sức khỏe của người tiêu dùng ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên, thị trường kinh doanh các sản phẩm này.
Hết sức phức tạp, nếu không cẩn thận, người tiêu dùng rất dễ mua phải hàng giả.
Hàng kém chất lượng, ảnh hưởng đến sức khỏe. Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV.
Anh Lê Hoàng sống tại quận Hà Đông, Hà Nội, mắc bệnh đau dạ dày đã nhiều năm nay.
Với mong muốn nâng cao sức khỏe của bản thân, anh đã tìm đến và sử dụng sản phẩm.
Hỗ trợ điều trị bệnh dạ dày như thế này trên các sản thương mại điện tử.
Tuy nhiên, sau một thời gian trực tiếp sử dụng sản phẩm, anh nhận thấy sức khỏe không cải thiện.
Mà thậm chí các triệu chứng đau dạ dày ngày càng tăng nặng.
Thời gian gần đây thì mình cũng đã được tìm hiểu rất nhiều sản phẩm, kể cả mọi người giới thiệu rất nhiều.
Trên mạng này cũng như là kể cả qua cái thông tin báo chí và mọi người cũng đã kể cả chỉ cho mình đến các cái hiệu thuốc.
Nhưng tuy nhiên thì là mình đã cũng có dùng và mình thấy là thời gian đầu thì cũng có gọi là nó cũng có hiệu quả đấy.
Nhưng sau đó thì là cho mình những cái tác dụng phụ mà thật sự là mình cũng không.
Không nghĩ ra đến nào là nôn nao này, khó chịu và mình cảm giác như là bị ngộ độc.
Mong muốn có sản phẩm hỗ trợ điều trị bệnh đem lại hiệu quả là mong muốn chính đáng của nhiều người.
Đặc biệt là các sản phẩm có nguồn gốc từ thiên nhiên như thế này.
Tuy nhiên, lợi dụng vào lòng tin của người tiêu dùng và tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhiều tổ chức cá nhân đã không ngần ngại kinh doanh các sản phẩm không đảm bảo chất lượng.
Đã có rất nhiều khách hàng khiếu nại tới chúng tôi khi họ mua những sản phẩm chữa đau dạ dày không hiệu quả.
Thậm chí mua phải sản phẩm hàng giả, hàng nhái.
Điều này rất nguy hiểm bởi đây là sản phẩm hỗ trợ điều trị trực tiếp đến sức khỏe người bệnh.
Chúng tôi rất lên án hành vi này và để hạn chế tình trạng này.
Rất mong muốn là khách hàng cần đến mua tại nơi uy tín, nguồn gốc rõ ràng, tránh tiền mất tật mang.
Nếu như mà mình sử dụng các cái loại thuốc mà không rõ nguồn gốc cũng như không rõ thành phần.
Thì có thể gây ra một số các cái biến chứng, ví dụ như là có thể gây dị ứng.
Một số thành phần thì gây độc.
Có thể gây suy gan cấp, viêm gan cấp.
Khi mà điều trị, khi mà có bất cứ cái vấn đề gì về các cái triệu chứng thì cần phải đến các cơ sở y tế để được thăm khám.
Và được tiến hành khám, kê đơn theo sự chỉ định của bác sĩ.
Và nếu mà có các cái triệu chứng mà mua thuốc điều trị hỗ trợ thì cũng cần phải đến những cái cơ sở.
Hay là những hiệu thuốc uy tín và đảm bảo về chất lượng để mình sử dụng.
Việc sử dụng các sản phẩm giúp hỗ trợ điều trị bệnh nói chung.
Cần được chọn lọc và sử dụng một cách có giới hạn.
Bởi một số sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng, giá thành rẻ.
Có thể gây ra hệ lụy trực tiếp đến gan và thận.
Vì vậy, mỗi người tiêu dùng nên là người thông thái, lựa chọn sản phẩm chính hãng.
Đảm bảo chất lượng và tốt nhất cho sức khỏe bản thân.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lục Văn Tuấn, sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 5 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm trước đầu lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hà Thị Mai, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Đức Thông.
Huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng, có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Bên cạnh đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Văn Thư, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Bắc Buồng, xã Kim Cúc, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.